Truyền hình Nhân dân đã đưa tin về việc chậm trễ triển khai của dự án mở rộng quốc lộ 10 đoạn qua huyện Vĩnh Bảo, Hải Phòng.
Mặc dù chính quyền đã có nhiều buổi làm việc với người dân, gần đây nhất là buổi đối thoại của lãnh đạo thành phố Hải Phòng.
Với hơn 40 hộ dân đại diện cho các xã dọc quốc lộ 10.
Tuy nhiên, người dân vẫn cảm thấy chưa thỏa đáng với cách giải thích của chính quyền.
Đặc biệt là việc tính toán ranh giới bồi thường giữa hai lần mở rộng quốc lộ 10 và chỉ giới hành lang bảo vệ đường.
Năm 2000, quốc lộ 10 được mở rộng lần một.
Các hộ dân dọc hai bên đường được hỗ trợ với đơn giá từ 20 đến 40.
Giá trị đất thời điểm đó là 100.000 đồng một mét vuông.
Năm 2015, các hộ dân này tiếp tục nhận tiền hỗ trợ đền bù mở rộng quốc lộ 10 lần hai.
Tuy nhiên, cách thức tính toán ranh giới đền bù giữa hai lần lại đang khiến người dân đặt dấu hỏi.
chính quyền địa phương giải thích với người dân chúng tôi chỉ giới thu hồi năm hai nghìn mười năm được tính là
chỉ giới thu hồi năm hai nghìn mười năm được tính là
Chỉ giới thu hồi năm 2000 cộng với mặc định con số 6 mét.
Thì phần đất còn lại sẽ là phần đất chúng tôi được bồi thường.
Tức là nhà tôi bị trừ 6 mét là phần đất của đường và 4,7 mét là phần thu hồi năm 2000.
Nhưng tôi so sánh con số của một hộ trong xóm thì bà ấy bị thu hồi là năm 2008 m2.
Theo cách mặc định của chính quyền, cách giải thích của chính quyền thì mặc định là 6 mét đất của đường.
Thì bà ấy sẽ bị trừ chỉ giới thu hồi năm 2000 là bằng 14 m 2.
Nhưng trên thực tế trong phương án nhà bà ấy chỉ bị trừ đi là 12,5 m.
Tôi không so sánh con số lớn hay nhỏ.
Tôi so sánh ở đây là cái con số, cái mặc định của chính quyền là không nhất quán.
Nên người dân chúng tôi có một rất nhiều thắc mắc.
Theo quy định của pháp lệnh đê điều, hành lang bảo vệ tuyến đê quốc gia là 25 m, đê cấp vùng là 10 m.
Chỉ giới hành lang quốc lộ 10 thể hiện trên sổ đỏ của các hộ dân là 26 mét tính từ tim đường.
Nếu theo chỉ giới 26 mét này, diện tích đất thực tế của nhiều hộ dân xã Hưng Nhân.
Nằm xen giữa quốc lộ 10 và tuyến đê không đủ như trên sổ đỏ.
Đây cũng là thắc mắc của người dân vẫn chưa được giải quyết.
Nhà tôi là 175 mét vuông.
Theo cái ban đầu xã giao đã thu tiền.
Và giờ lại ghi 26 mét lưu không.
Trong bìa đỏ nhà tôi chỉ còn có 60 mét, thế thì còn thiếu 115 mét nữa.
Thì là nằm ở trên đất lưu không. Thì tôi hỏi là cái lưu không đấy thì giờ đất nhà tôi nằm ở đâu?
Và sẽ cấp đại bìa đỏ cho nhà tôi 175 mét là ở đâu.
Những phần đất này, người dân đều được giao hoặc mua bán từ trước thời điểm chính quyền cấp sổ đỏ.
Theo biên bản bàn giao đất, hầu hết các hộ dân đều được ghi và thống nhất với chính quyền cấp xã.
Là tính từ mép đường 10 hoặc ghi rõ tiếp giáp đường 10 và ranh giới 26 mét hành lang đường cũng không hề được nhắc đến.
Một số xã thì có cái vi phạm.
Trong cái việc giao đất đã tiến hành giao đất rồi thu tiền sử dụng đất, rồi thu các nghĩa vụ tài chính của người dân ở trên cái diện tích trong cái khoảng từ chân đường đến 20 mét thì không đủ điều kiện để cấp giấy chứng nhận và cũng như vậy là không đủ điều kiện bồi thường về đất.
Chính quyền xã cấp đất trái thẩm quyền là tồn tại từ giai đoạn trước của nhiều địa phương, không riêng tại Hải Phòng.
Tuy nhiên, người dân đã thực hiện nghĩa vụ tài chính thì họ cũng phải được hưởng những quyền lợi.
Gắn liền với tài sản của mình.
Chính quyền cần có những phương án giải thích và hỗ trợ đền bù để thỏa đáng cho người dân.
Khi chính quyền và người dân có được tiếng nói chung thì tiến độ của dự án mới được đảm bảo.